Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trước đó cũng trong phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 của Quốc hội.
Từ sau kỳ họp thứ 6 đến nay, đã có 1.915 ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân cả nước gửi tới Quốc hội.
Trong đó, 1.835 ý kiến, kiến nghị của nhân dân được phản ánh qua hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Các tổ chức thành viên, tập trung vào những nội dung an toàn thực phẩm, ô nhiễm môi trường, hàng tiêu dùng.
Tình hình phức tạp của các loại tội phạm, cháy nổ, đặc biệt là việc điều chỉnh giá điện.
Giá xăng tăng mạnh trong thời gian ngắn, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân, vấn đề gian lận thi cử như thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn một số nội dung của cử tri đã kiến nghị qua nhiều kỳ họp nhưng chưa được giải quyết triệt để.
Vì vậy, tại kỳ họp này, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị Quốc hội.
Chính phủ tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy nhanh tiến độ các dự án, công trình trọng điểm quốc gia.
Phát triển hạ tầng giao thông, giảm ách tắc giao thông ở các thành phố lớn.
Đề ra giải pháp tối ưu trong phân loại, xử lý rác thải cho các địa phương, cơ sở, nhất là ở nơi đông dân cư, các thành phố lớn.
Khẩn trương xử lý nghiêm minh các vụ việc và hành vi vi phạm pháp luật đã và đang gây bức xúc trong xã hội.